Các lực lượng cứu hộ cứu nạn của huyện đã có mặt kịp thời, trong đó lực lượng công an huy động trên 100 lượt cán bộ chiến sĩ trực tiếp tham gia tìm kiếm người mất tích.
Đã qua một ngày, công việc tìm kiếm vẫn chưa có kết quả. Các lực lượng cứu hộ cứu nạn vẫn đang tiếp tục triển khai bằng xuồng máy, thuyền nan của nhân dân và dùng cây gỗ để làm đăng chắn cống tại ngầm bãi sỏi để phục vụ công tác tìm kiếm.
Từ buổi sáng ngày hôm nay là chúng tôi đã cho khi mà nước thấp là chúng tôi đã huy động cán bộ chiến sĩ công an phối hợp với các cái lực lượng khác là toàn bộ là xuống kiểm tra, tức là tìm những cái hốc vì lo là khi nước lũ nó cuốn ấy thì là các cái nạn nhân sẽ cuốn vào cái cành cây rồi cái hốc đá ấy, hoặc là những cái bụi cây ấy ở dưới mà chưa chuyển được.
Chúng tôi bắt đầu lần kiếm từ cái lúc các nạn nhân điểm xuất phát.
Đến bây giờ đến khu vực qua cái ngầm gọi là ngầm Tân Vinh và đến xuôi xuống cái phía hạ nguồn sông Bùi, tức là hướng về phía Xuân Mai, Chương Mỹ, Hà Nội, thì chúng tôi đã triển khai các lực lượng là giàng, hàng ngang và có dây thừng bám theo.
Hiện các ngành chức năng và các địa phương tiếp tục theo dõi tình hình thời tiết đang diễn biến phức tạp, lên các phương án đối phó và xử lý các tình huống xấu có thể xảy ra nhằm đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của nhân dân.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao trách nhiệm bản thân, ý thức trong việc đảm bảo an toàn tính mạng, tuyệt đối không bơi lội tại các đập nước trong mùa.